Gần 6 225.000 lượt khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh là con số thống kê trong 9 tháng đầu năm 2000.
So với năm 2018, lượt khách tăng 14,3% và đạt 73% kế hoạch năm 2018.
Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đang ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin trong điều hành, tra cứu, xử lý văn bản.
Vận hành dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 4, thủ tục hành chính, đáp ứng yêu cầu thực hiện chủ đề năm hai nghìn hai mươi.
Năm đột phá cải cách hành chính, thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù của thành phố.
Hoạt động thông tin, quảng bá, xúc tiến du lịch được Sở Du lịch đẩy mạnh thực hiện.
Xúc tiến du lịch có nhiều đổi mới, đa dạng hóa tổ chức chương trình, sự kiện.
Thu hút ngày càng nhiều du khách đến với thành phố.
Trong 9 tháng qua, đã tiến hành kiểm tra 175 doanh nghiệp lữ hành, hướng dẫn viên du lịch.
Và ban hành 30 quyết định xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền 280,6 triệu đồng.